Một trong những cách để thoát nghèo nhanh được người dân khu vực nông thôn miền núi lựa chọn là đi xuất khẩu lao động.
Thế nhưng nhiều người đã không lường trước được những hệ lụy của việc xuất khẩu lao động do thiếu hiểu biết mà không ít người đã phải bỏ về nước trong tình trạng nợ nần, trở thành con mồi cho những kẻ lừa đảo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Sau nhiều tháng buôn ba xứ người, anh Leo Inoy đành phải quay trở về Việt Nam tìm việc làm để có tiền trang trải cho cuộc sống gia đình hàng ngày.
Làm việc như vậy không đúng hợp đồng.
Đây này mà này vá này con ngoe này.
Đấy, làm công ty như vậy là cũng hơi khó khăn.
Chào anh em, trước kia em ăn bằng một con bò luôn em muốn đi mà.
Đâu có tiền đâu, mượn tiền người ta.
Nó nói trước kia là xuống học ở đây là xuống làm nước ngoài, thoát nghèo để làm giàu, bổ sung nghèo cho em nữa.
Cũng tại xã Ea Lâm, chị Mí Sun ở Buôn Bưng có chồng đi xuất khẩu lao động Malaysia.
Trước ngày chồng đi, cả gia đình nuôi hy vọng cuộc sống sẽ đổi thay sau này.
Thế nhưng vì thu nhập quá thấp, chồng Mí Sun phải quay về nước, chấp nhận bỏ các khoản chi phí phải đóng để được đi lao động ngoài nước.
Em nói nợ mình còn nhiều sao về về ăn.
Nhưng công ty nó phá sản rồi mà sao anh ở lại được, mấy bạn anh về hết rồi.
Còn một mình anh sao anh ở lại được?
Anh mới quyết định anh về luôn à.
Năm 2018, xã Ea Lâm.
Huyện Sông Hinh có 5 trường hợp về nước trước thời hạn.
Tất cả các trường hợp đều đi xuất khẩu lao động từ tháng 1 năm 2018 thông qua công ty Vinaco với chi phí 28 triệu đồng.
Công việc là lắp ráp linh kiện điện tử.
Mức lương trung bình một người mỗi tháng chỉ có 1.000 ringgit Malaysia, tương đương khoảng 6 triệu đồng Việt Nam.
Do cái công ty nằm trong cái đơn hàng điện tử thì nó không có giống như là trong hợp đồng ấy, không có đúng theo hợp đồng.
Cho nên là thanh niên họ về trước thôi.
Còn những cái trường hợp khác thì họ chấp nhận đi thì đúng theo hợp đồng thì họ vẫn cứ làm thôi, mặc dù lương thấp.
Sẽ phối hợp với một số công ty có cái thị trường lao động nó tốt hơn để cho người dân đăng ký tham gia và đi có nguồn thu nhập nó ổn định và nó cao hơn so với cái thị trường Malaysia và Ả Rập Xê Út.
Thời gian tới thì cũng phòng lao động cũng phối hợp với Sở Lao động và tăng cường công tác tổ chức tuyên truyền.
Các chính sách về công tác xuất khẩu lao động cho người dân được biết.
Qua tìm hiểu.
Những trường hợp bị lừa chủ yếu là các công ty tạo nguồn, nghĩa là họ liên kết với các doanh nghiệp khác để tìm kiếm người có nhu cầu đi nước ngoài làm việc.
Một trong những chiêu trò mà những kẻ lừa đảo hay sử dụng là bao làm hộ chiếu.
Để tránh sập bẫy của các công ty ma khi có ý định tham gia xuất khẩu lao động, người lao động nên trực tiếp liên hệ với các trung tâm dịch vụ việc làm có uy tín, các phòng ban phụ trách công tác xuất khẩu lao động tại địa phương để được hướng dẫn cụ thể.